Tối ngày hôm qua mùng 2 tháng 7, tại quảng trường tỉnh Quảng Ngãi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Ngãi và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Cùng dự còn có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, lãnh đạo các bộ, ngành địa phương, lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi qua các thời kỳ.
Các đồng chí lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang và hàng nghìn người dân địa phương cũng tới tham dự.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và chúc mừng Quảng Ngãi vì sự chuyển mình mạnh mẽ về kinh tế xã hội.
Sau 30 năm tái lập, cơ cấu kinh tế chuyển dịch nhanh theo hướng tăng tỷ trọng công nghiệp và dịch vụ, giảm tỷ trọng nông nghiệp.
Quy mô và cơ cấu kinh tế có sự thay đổi lớn, tăng trưởng kinh tế liên tục giữ ở mức cao, tổng sản phẩm GDP trên địa bàn năm 2019 ước đạt 54.906 tỷ đồng.
Thủ tướng cho rằng với lợi thế của mình, Quảng Ngãi hoàn toàn có thể trở thành một trung tâm công nghiệp của miền Trung và cả nước.
Cùng với chính phủ, các bộ ngành liên quan nghiên cứu thị trường định hình lại.
Và tập trung thúc đẩy các hệ sinh thái công nghiệp nặng, công nghiệp nhẹ và công nghiệp phụ trợ trong khu kinh tế tổng hợp Dung Quất.
Thu hút và ưu tiên các doanh nghiệp đầu tàu trong các ngành lọc hóa dầu, luyện kim, ngành điện, điện tử, vật liệu công nghệ cao và chế biến hàng tiêu dùng, hàng xuất khẩu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh Quảng Ngãi cần tiếp tục đẩy mạnh thực hiện ba nhiệm vụ đột phá kinh tế xã hội của tỉnh.
Gắn với cơ cấu kinh tế của tỉnh theo hướng công nghiệp và dịch vụ, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và bền vững.
Huy động các nguồn lực từ nhân dân để xây dựng nông thôn, tạo ra bộ mặt phát triển mới cho vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã tham quan không gian học tập của thành phố giáo dục quốc tế IEC Quảng Ngãi.
Nói chuyện cùng cán bộ học sinh của IEC Quảng Ngãi, Thủ tướng nhấn mạnh.
Lâu nay chúng ta hay đề cập đến câu chuyện đổi mới giáo dục.
IEC Quảng Ngãi chính là mô hình giáo dục điển hình toàn diện rất rõ nét, tạo ra không gian toàn cầu cho giáo dục nước ta, mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam.
Chính phủ sẽ xem xét nghiên cứu để có hướng nhân rộng sau.
Đoàn Giáo dục Nguyễn Hoàng đánh giá tổng kết hoạt động của IEC Quảng Ngãi.
Thủ tướng yêu cầu Quảng Ngãi cần phát huy tốt kết quả xã hội hóa giáo dục và tạo điều kiện thuận lợi cho IEC Quảng Ngãi phát triển hơn nữa trong thời gian tới.